Thưa quý vị, Sở Y tế Hà Nội cho biết tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày hôm nay.
Thành phố tiếp tục ghi nhận 45 ca mắc mới, tất cả đều đã được cách ly.
Phân bố theo quận huyện như Thanh Xuân 32 ca, Hai Bà Trưng 7 ca, Đông Anh 3 ca, Hoàng Mai, Đống Đa, Hoài Đức là 1 ca.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch lần thứ tư này từ ngày 27 tháng 4 là 3.159 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.539 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 1.620 ca.
Do có liên quan đến 2 ca là F, lực lượng chức năng phường Khương Mai, quận Thanh Xuân.
Đã phong tỏa tạm thời địa chỉ 210 và 218 đường Lê Trọng Tấn, quận Thanh Xuân.
Cũng đã khuyến cáo tất cả người dân đã đến cửa hàng tiện ích số 218 đường Lê Trọng Tấn.
Từ ngày 20 đến ngày 28 tháng 8 cần thực hiện cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Và liên hệ ngay với trạm y tế phường để được hỗ trợ tư vấn. Vào sáng ngày hôm nay, Bộ Y tế đã tiếp nhận 250.000 liều vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca và Moderna do Chính phủ Cộng hòa Séc tài trợ. Và lô vaccine này đã về đến.

Và trách nhiệm của lực lượng công an trong thời gian vừa qua, đồng chí cũng nhấn mạnh đây là một minh chứng hiệp đồng tác chiến, không còn phân biệt giữa lực lượng vũ trang, dân sự, mà là cuộc chiến chung, tất cả vì chiến thắng đại dịch. Và hôm nay.

quan trọng của công tác truy vết dịch bệnh thông qua ứng dụng khai báo di chuyển nội địa

ở thiếu tá hoàng minh thắng đều toát lên thiếu năng lượng tích cực khiến người đối diện cảm thấy

Tăng cường tại thành phố Hồ Chí Minh, Hoàng Minh Thắng đã quen với nhịp độ công việc, quen với mưa nắng nơi này, hỗ trợ tích cực cho công an địa phương trong công tác chống dịch cũng như đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Vào hồi 13 giờ 50 phút ngày 26 tháng 8 năm 2021, tại chốt kiểm dịch Đại học Nông Lâm Thành phố Hồ Chí Minh thì tổ công tác liên ngành đã phát hiện ra một đối tượng khả nghi không mang theo giấy tờ đi lại theo quy định.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra giấy tờ cũng như là hàng hóa thì phát hiện và đối tượng đã mang theo một túi có chứa vật màu trắng nghi là ma túy đá.
Qua đấu tranh khai thác nhanh bằng các biện pháp nghiệp vụ thì đối tượng ban đầu đã có khai nhận là vận chuyển cho đối tượng khác để sử dụng. Thì tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và bàn giao cho cơ quan chức năng.
Theo quy định. Các đồng chí tham gia nhiệt tình trong công tác an sinh xã hội là để tiếp tế lương thực, nhu yếu phẩm cần thiết trong những gói an sinh mà công an phường chúng tôi đang phát động.

Lên đường với tinh thần xung phong, gạt đi những áp lực và nỗi lo khi tới vùng tâm dịch, các cán bộ chiến sĩ tăng cường của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đang có một chuyến công tác đặc biệt.
Chuyến công tác chưa biết chính xác ngày về, nhưng có một điều họ biết chắc rằng, bất cứ đâu, bất cứ lúc nào, khi người dân cần, họ sẽ sẵn sàng có mặt. Tiếp theo xin được mời tất cả quý vị đến với các hoạt động phòng chống dịch tại.